Trên một số phương tiện truyền thông có thông tin giá sầu riêng ở Tiền Giang đã giảm xuống chỉ còn là 28 đến 30.000 đồng một kg.
So với mức giá là 55 60 đồng một kg trước thời điểm bùng phát dịch bệnh COVID-19.
Còn có thông tin cho rằng là toàn tỉnh Tiền Giang có hơn 40.000 tấn sầu riêng cần phải giải cứu vì không ai mua.
Tuy nhiên thì không giống với một số loại nông sản khác, tính đến thời điểm này thì sầu riêng vẫn được tiêu thụ tốt.
Theo ngành nông nghiệp địa phương, 1 kg sầu riêng có chi phí phân thuốc và công lao động tối đa 30.000 đồng.
Như vậy nếu giá bán tại vườn là 35.000 đồng một kg với năng suất 22 tấn một hectare, bà con sẽ lãi khoảng 110 triệu đồng một hectare.
Không như kỳ vọng của nhà vườn, nhưng đây vẫn là một con số đáng mơ ước cho nhiều loại nông sản khác ở thời điểm này.
Ngoài xuất khẩu, sầu riêng cũng là mặt hàng rất được thị trường trong nước ưa chuộng.
Hiện ở các siêu thị, chợ, thậm chí là các quầy bán trái.
Cây ven đường ở đồng bằng sông Cửu Long, sầu riêng vẫn có giá từ 50 đến 80 nghìn đồng một kg tùy loại.
Nguồn cung không dư thừa. Với mức giá này, rõ ràng sầu riêng vẫn còn là một mặt hàng khá xa xỉ đối với không ít gia đình.